Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản xảy ra tại Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 40 QDC01P4 vào ngày 5 tháng 7 năm 2019.
Và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 15 QĐC 01 P4 vào ngày 22 tháng 8 năm 2019 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 9 tháng 7 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng, ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015 đối với: 1. Trần Vĩnh Tuyến, sinh năm 1965, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Trọng Tuấn, sinh năm 1969, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Trường Sơn, sinh năm 1967, Phó Giám đốc Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên trưởng phòng Phòng Phát triển nhà và Thị trường bất động sản, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Quốc Đạt, sinh năm 1963, Phó trưởng phòng, Phòng Phát triển nhà và Thị trường Bất động sản, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh. 5.
Lê Tấn Hòa, sinh năm 1977, chuyên viên phòng phát triển nhà và thị trường bất động sản, Sở Xây dựng tp Hcm.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can, cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.